Thưa quý vị, chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ba mươi tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024 và 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác của Chính phủ.
Đã đến thăm và tặng quà anh hùng lao động Hồ Thị Lượm ở tỉnh Ninh Thuận.
Thăm anh hùng lao động Hồ Thị Lượm ở phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Cùng với thông tin nhanh về các thành quả nổi bật trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong thời gian vừa qua và một số chương trình chăm lo lễ Tết của Đảng, Nhà nước.
Dành cho đồng bào nghèo, gia đình chính sách và công nhân lao động.
Hướng tới mục tiêu cao nhất là nhân dân được thụ hưởng thành quả của sự nghiệp đổi mới phát triển đất nước.
Nâng cao chất lượng cuộc sống, không ai bị bỏ lại phía sau.
Thủ tướng Phạm Minh Chính ân cần thăm hỏi sức khỏe và chúc anh hùng lao động Hồ Thị Lượm.
Cùng gia đình vui vẻ, hạnh phúc, bày tỏ mong muốn gia đình tiếp tục phát huy.
Động viên con cháu tích cực tham gia đóng góp xây dựng quê hương đất nước.